Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra 8 vụ cháy rừng làm 2 người chết và nhiều người bị thương.
Các vụ cháy rừng liên tục xảy ra là do tình trạng đốt thực bì, khai thác gỗ keo gây chập điện.
Hiện người dân đang trong mùa khai thác gỗ keo nên nguy cơ chập điện cháy rừng vẫn tái diễn.
Nhất là các rừng keo trong khu vực hành lang tuyến điện.
Tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi, người dân đang vào mùa khai thác gỗ keo.
Hiện giá keo tăng cao, các chủ rừng khai thác rầm rộ để bán.
Để khai thác nhanh, người dân đưa máy móc, thiết bị vào rừng để chặt gỗ keo.
Do phần lớn rừng keo đều có lưới điện đi qua, người dân tự ý khai thác keo.
Xâm phạm hành lang an toàn lưới điện, nguy cơ chập cháy đường dây, ngã đổ trụ.
Gây phát điện đe dọa tính mạng của chính họ và lao động làm thuê.
Đường dây này nó chỉ có 3 dây, nhưng hiện nay nó đã nâng cấp lên 5 dây, cho nên từ chỗ đó rất là nguy hiểm trong khi khai thác. Cho nên tôi có báo điện lực, nhờ điện lực hỗ trợ để khai thác cho an toàn. Để phòng tránh cháy nổ lưới điện, chính quyền địa phương và ngành điện lực Phát Quang.
Giải phóng hành lang tuyến điện 22 kV, 35 kV đi qua rừng keo các huyện miền núi.
Nhiều chủ rừng bất hợp tác trong việc phát dọn.
Ngành chức năng triển khai biện pháp cách điện dây dẫn để bảo đảm an toàn.
Tập trung để kiểm tra bảo vệ hành lang điện cho nó an toàn.
Chúng tôi cũng đã họp dân triển khai quán triệt cho bà con nhân dân các thôn mà có đất vườn cây mà với hành lang điện là chúng tôi tuyên truyền vận động bà con để.
Hiện đang mùa cao điểm nắng nóng, trong khi đó ý thức của chủ rừng.
Người dân chưa cao nên nguy cơ cháy rừng, nhất là khu vực có lưới điện truyền tải đi qua sẽ tái diễn.
Vì vậy, các địa phương cần duy trì các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Kiên quyết xử lý chủ rừng xâm phạm hành lang an toàn lưới điện để tránh cháy nổ xảy ra.